Tuyến DT 741, khu vực trước cổng khu công nghiệp Bắc Đồng Phú thuộc khu phố Bầu Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Nạn nhân là một phụ nữ điều khiển xe Honda SH1 đi một mình.
Khi người này đang di chuyển thì bị nhóm đối tượng đi xe Exciter từ phía sau lao lên, giật sợi dây chuyền vàng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đường thì rất là thưa thớt và đối tượng thì điều khiển xe mô tô phân khối lớn phía sau cùng chiều ép sát nạn nhân và giật sợi chuyền rồi nhanh chóng tẩu thoát, làm cho nạn nhân bất ngờ, không biết xảy ra chuyện gì. Sau một lúc bình tĩnh lại thì nạn nhân mới biết là mình bị giật dây chuyền.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an huyện Đồng Phú đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, truy xét đối tượng.
Trong lúc lực lượng công an đang xác minh truy xét thì 2 ngày sau đó, cũng trên tuyến đường DT741, khu vực ấp chợ xã Tân Tiến lại xảy ra một vụ cướp giật dây chuyền khác.
Nạn nhân là một phụ nữ đi xe máy hiệu Honda Future hướng từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước về tỉnh Bình Dương.
Hai đối tượng đi xe máy từ phía sau ép xe nạn nhân và giật sợi dây chuyền vàng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Qua lời khai bị hại, hình ảnh camera ghi lại tại hiện trường và thông tin thu thập được từ trinh sát.
Bước đầu cơ quan điều tra đưa ra nhận định có thể hai vụ cướp giật này do cùng một nhóm đối tượng gây ra.
Từ nhận định đó, các trinh sát của đội điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an huyện Đồng Phú được phân công điều tra mối liên hệ giữa hai vụ án. Đánh giá vụ án thứ nhất và vụ án thứ hai xảy ra thì chúng tôi đưa ra một nhận định chung, khả năng hai đối tượng gây án là một nhóm và điều khiển sử dụng cái phương tiện có phân khối.
Và đối tượng là thường xuyên thay đổi đặc điểm phương tiện gây án. Thì tập trung truy xét ban đầu thì chứng cứ rất là mờ. Sau hơn 2 ngày tập trung lực lượng truy xét, lực lượng công an đã khoanh vùng được đối tượng Lê Văn Hiếu.
Sinh năm 1993 và Đinh Hữu Quý, sinh năm 1997, cùng thường trú ở tỉnh Nghệ An.
Tạm trú thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương và mời hai đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Tại đây, trước những chứng cứ và tài liệu thu thập được, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ vụ việc.
Quý thực hiện cái hành vi cướp giật này là do không đủ khả năng chi trả nợ.
Ngoài xã hội nữa, đến khi thấy được cái cô gái đầu tiên mà mang cái sợi dây đó, lúc đó đường vắng người đó.
Thì lúc đó hai anh em mới đi trên xe thì mới bàn bạc với nhau.
Thì mới thực hiện cái hành vi đó là lúc đó em đang chạy xe.
Thì em chạy xe để Quý ngồi sau thực hiện cái hành vi đó.
Sau khi thực hiện được cái hành vi đó thì về anh em bán thì chia nhau.
Ngoài thực hiện hai vụ cướp giật.
Tài sản trên địa bàn huyện Đồng Phú.
Hai đối tượng khai nhận gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản ở các địa bàn khác.
Công an đã làm rõ thêm 6 vụ cướp giật tài sản do hai đối tượng này gây ra.
Tại Bình Phước, Bình Dương và Kiên Giang.
Tại tỉnh An Giang, chỉ trong một ngày nhưng hai mẹ con bà Nguyễn Ngọc Quý.
Cư trú khóm Châu Long 1, phường Dĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Lần lượt trở thành nạn nhân của các đối tượng cướp giật tài sản.
Trước đó, khi đang dừng xe trên đường để nghe điện thoại.
Thì bà Quý bị một thanh niên áp sát giật lấy điện thoại.
Cú tấn công mạnh khiến nạn nhân ngã xuống đường và bị xây sát nhẹ.
Ngay chiều cùng ngày, bà Quý lại được tin con gái mình cũng bị hai thanh niên chặn xe giật điện thoại di động.
Khi trên đường đi học về.
Theo thống kê, 6 tháng đầu năm 2023, trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã xảy ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Các đối tượng thường lần theo con mồi qua các tuyến đường.
Khi phát hiện người tham gia giao thông mang theo tài sản lơ là, mất cảnh giác.
là ra tay cướp giật tài sản với thủ đoạn vô cùng manh động, bất chấp nguy hiểm cho nạn nhân.
Qua đấu tranh chuyên án thì đội cũng đã triệt phá được một nhóm đối tượng gồm là 4 đối tượng.
Đã bắt giữ được là 4 đối tượng, thu hồi một xe tang vật là có liên quan.
Bước đầu thì các đối tượng này đã khai nhận thực hiện 4 vụ cướp giật.
Là điện thoại di động, túi xách của người dân trên cái địa bàn thành phố.
Đối tượng Nguyễn Văn Liêm Anh sinh năm 2002, cư trú ấp Mỹ Thiện, xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú.
Là đối tượng cầm đầu 4 vụ cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Liêm Anh khai nhận do cần tiền để sử dụng ma túy.
Đã cùng ba đối tượng khác thường xuyên thay đổi biển kiểm soát xe mô tô.
Thay đổi đặc điểm, nhận dạng rồi điều khiển phương tiện đi trên con đường vắng tìm con mồi để ra tay.
Đối với cơ quan công an là cũng khuyến cáo đối với người dân.
Khi là ra đường thì là hạn chế đeo nữ trang, hoặc là có đeo thì cũng là.
Mặc áo khoác che kín.
Cái thứ hai nữa là cái không nên đó là sử dụng các cái bóp, túi, giỏ mang trên người hoặc là máng trên ba ga xe.
Để tạo cái lòng tham cho đối tượng thực hiện cái hành vi cướp giật đó gây nguy hiểm cho cái là nạn nhân.
Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản và đảm bảo an toàn cho mỗi người dân.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật.
Theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng về phương thức, thủ đoạn, hoạt động của các loại tội phạm.
Các tuyến đường, địa bàn hay xảy ra các vụ cướp tài sản, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Để phòng ngừa, nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Hạn chế ra ngoài lúc đêm khuya, đi qua những đoạn đường vắng.
Không mang túi xách hoặc đeo nhiều trang sức có giá trị cao khi ra đường.
Không nghe điện thoại khi điều khiển xe máy.
Nếu cần nghe điện thoại, phải dừng hẳn và đỗ xe ở nơi an toàn.